Ngân hàng Nhà nước đang phối hợp với bộ ngành liên quan tích cực khẩn trương hoàn thiện hệ thống pháp lý.
Nhằm tạo điều kiện cho cả tổ chức tín dụng và các doanh nghiệp trong việc khắc phục khó khăn thiệt hại do dịch bệnh gây ra.
Các tổ chức tín dụng đã thông qua các giải pháp như cơ cấu lại thời hạn trả nợ.
Miễn, giảm lãi vay các khoản nợ hiện hữu, giảm lãi vay các khoản nợ cho vay mới.
Miễn giảm các loại phí, triển khai chương trình, sản phẩm tín dụng để chia sẻ khó khăn.
Hỗ trợ doanh nghiệp, người dân khắc phục thiệt hại.
Không chỉ vậy, gần 30 ngân hàng thương mại đã đồng hành cùng Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam.
Triển khai các chương trình miễn giảm phí chuyển tiền nhằm chia sẻ trách nhiệm với cộng đồng và khách hàng.
Góp phần đẩy mạnh thanh toán không dùng tiền mặt.
Bên cạnh đó, Trung tâm Thông tin Tín dụng Quốc gia Việt Nam đã giảm mức thu phí dịch vụ thông tin tín dụng.
Để giúp các tổ chức tín dụng giảm chi phí, hạ lãi suất.
Qua đó gián tiếp nâng cao khả năng tiếp cận tín dụng của người dân và doanh nghiệp.